Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, không có sự quan tâm của gia đình, lớn lên từ những cuộc tranh giành để kiếm miếng cơm manh áo.
Lưu Vĩnh Phúc, quê quán ở Kim Sơn, Ninh Bình, đã sớm trở thành một cai vàng tại các bãi khai thác khoáng sản khu vực Nghệ An, Hà Tĩnh.
Không dừng lại ở đó, Lưu Vĩnh Phúc còn trực tiếp tổ chức đường dây mua bán, vận chuyển ma túy suốt từ năm 2005 từ Lào trở về Việt Nam.
Và trở thành ông trùm chuyên gieo rắc cá chết trắng ở nhiều tỉnh miền Bắc.
Và trên con đường vận chuyển buôn bán ma túy từ biên giới Việt Lào về Kim Sơn Ninh Bình, Lưu Vĩnh Phúc đã lọt vào tầm ngắm của các trinh sát công an thành phố Nam Định.
Kế hoạch đeo bám, tóm gọn tên cai ma túy khét tiếng này đã được hình thành.
Những tụ điểm buôn bán ma túy.
Những con nghiện đang hành nghề.
Những đám tang của những thanh niên chết trẻ vì sốc thuốc hoặc là bị lây nhiễm HIV do tiêm trích ma túy.
Những kẻ cướp giật liều lĩnh vì cần tiền.
Để chơi ma túy.
Gương mặt thẫn thờ của những người cha có con nghiện ma túy.
nước mắt càng đẹp hơn

Của những người mẹ khi nhìn những đứa con rứt ruột đẻ ra trở nên thân tàn ma dại do ma túy.
Không chỉ là một trong những địa phương có nhiều diễn biến phức tạp về tình trạng buôn bán và sử dụng ma túy trong những năm qua.
Nam Định còn là nơi trung chuyển ma túy đi tiêu thụ ở các tỉnh từ miền Trung ngược lên phía Bắc.
Và là mắt xích quan trọng của những đường dây vận chuyển.
Tàng trữ và buôn bán trái phép chất ma túy lớn từ Lào về Việt Nam.
Đấu tranh ngăn chặn tệ nạn buôn bán và sử dụng ma túy, các chất kích thích, gây nghiện.
Là một trong những nhiệm vụ trọng tâm hàng đầu của lực lượng công an tỉnh Nam Định.
Đặc biệt đối với cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Nam Định.
Dưới sự lãnh đạo chỉ đạo trực tiếp của lãnh đạo của thành phố.
Thì các đồng chí điều tra ma túy thì cũng đã đánh vào và triệt phá được rất nhiều các chuyên án.
Từ các đường dây buôn bán tàng trữ trái phép chất ma túy từ các tỉnh.
Từ Sơn La về qua Hòa Bình về Nam Định, hoặc là từ Lạng Sơn, Bắc Giang về Nam Định.
Hoặc là các đối tượng từ Quảng Ninh, Hải Phòng về Nam Định.
Thì các cái chuyên án lớn đấy và đánh giá là cũng rất là phá chuyên án thành công.
Thu được cái khối lượng ma túy rất là lớn.
Danh ma và quỷ quyệt, các đối tượng cầm đầu những đường dây này.
thường lôi cáo những người đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng
Cùng tham gia nhằm tạo vỏ bọc kín đáo cho bọn chúng.
Đánh lạc hướng sự theo dõi của các trinh sát công an.
Chính những thủ đoạn đơn giản nhưng lại hết sức tinh vi này.
Cai vàng Lưu Vĩnh Phúc đã qua mắt lực lượng công an ở nhiều tỉnh thành.
Duy trì đường dây buôn bán vận chuyển ma túy từ cửa khẩu Việt Lào.
Khu vực Hà Tĩnh, Nghệ An về Nam Định.
Và một số tỉnh thành khu vực đồng bằng Bắc Bộ.
Suốt gần 10 năm.
Và không ai khác, chỉ những kẻ cầm đầu đường dây mua bán ma túy như Lưu Vĩnh Phúc.
Là nguyên nhân gieo rắc cái chết trắng cho nhiều vùng quê đang sống yên bình.
Đối tượng trong chuyên án mà công an thành phố xác lập để đấu tranh.
Là một đối tượng đặc biệt nguy hiểm.
Đối tượng này đã câu kết với rất nhiều các đối tượng ở vùng biên giới giáp Lào đi đào vàng.
Và qua cái nguồn tin của chúng tôi xác định chính xác là đối tượng.
Có tàng trữ rất nhiều các loại vũ khí quân dụng và rất manh động.
Mà cái đối tượng này thì khi nhắc đến cái đối tượng này thì là tất cả những cái vùng.
Mà ở những cái nơi mà đối tượng này đã đi qua thì đều phải nói là cái đối tượng này.
Nó manh động, liều lĩnh và sẵn sàng chống trả lại lực lượng chức năng.
Trong quá trình mà bị bắt giữ.
Từ vùng đất Kim Sơn Ninh Bình, Phúc vào miền Trung.
Trở thành cai ở các bãi khai thác khoáng sản.
Nhắc đến Phúc, có những thời điểm hầu hết phụ vàng đều biết đến y bởi sự gian ngoan.
Liêu lĩnh, ẩn sâu vẻ ngoài thư sinh mềm mỏng.
Cũng giống như nhiều vụ khai thác vàng và khoáng sản, Phúc sớm.
Rơi vào con đường nghiện ma túy.
Tình cờ Phúc quen một thanh niên người Lào sang Nghệ An buôn bán.
Và chính người này đã hướng dẫn Phúc bước vào con đường từ cai vàng trở thành cai ma túy. Cầm đầu đường dây.
tình cờ phúc quen một thanh niên người lào sang nghỉ ăn buôn bán và chính người này đã hướng dẫn phúc bước vào con đường từ cai vàng trở thành cai ma túy
tình cờ phúc quen một thanh niên người lào sang nghỉ ăn buôn bán và chính người này đã hướng dẫn phúc bước vào con đường từ cai vàng trở thành cai ma túy

rồi vận chuyển về bỏ muốn tại nhiều tỉnh thành
Thời gian dài thường xuyên làm đào vàng ở biên giới Việt Lào. Để đảm bảo an toàn cho tổ công tác bắt giữ thì tốt nhất.

nhưng các hoạt động và hành vi nguy hiểm của phúc không qua mắt được các trinh sát công an thành phố nam định

Đã xác định được đường đi của Lưu Vĩnh Phúc. Do quê của hắn ở huyện Kim Sơn, Ninh.
công an thành phố đã lập chuyên án sáu trăm mười sáu với quyết tâm triệt phá đường dây này
Trắng sang giao.

Mà chúng tôi đặt ra ở đây là an toàn, bắt được đối tượng và truy tố đối tượng trước pháp luật và đảm bảo tuyệt đối an toàn, chứ không đặt nặng nề vấn đề là thu được bao nhiêu vật chứng.
Ngày 29 tháng 6 năm 2016, được tin Lưu Vĩnh Phúc sẽ mang ma túy và một lượng lớn vũ khí quân dụng đi giao dịch trên địa bàn thành phố Nam Định.
Lãnh đạo ban chuyên án đã quyết định phá án.
Các mũi công tác bắt đầu được triển khai sau 24 giờ đêm.
Theo kế hoạch vây bắt Lưu Vĩnh Phúc sẽ vào lúc 4 giờ sáng sớm ngay tại ngõ thành phố Nam Định, khi Phúc vừa từ Kim Sơn, Ninh Bình sang.
Đây chính là thời gian và địa điểm thuận lợi để không gây nguy hiểm cho người dân đi đường.
Khi bị bắt bất ngờ, bản thân Phúc đã trở tay không kịp. Ngay tại hiện trường.
khi bị bắt bất ngờ bản thân phúc đã trở tay không kịp

khi bị bắt bất ngờ bản thân phúc đã trở lại không kịp

Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp và chỉ đạo về mặt nghiệp vụ. Việc.
Bắt giữ đối tượng Phúc và thu giữ số lượng ma túy cũng như vũ khí trên.

Khám nhà ở của Lưu Vĩnh Phúc, ban chuyên án tiếp tục thu giữ được.
Thêm nhiều ma túy đá và hồng phiến mà đối tượng đang để chờ mang đi tiêu thụ.
Đáng nói ở đây ngoài ma túy, Phúc cũng tàng trữ nhiều loại súng, đạn, dao, lưỡi lê và nhiều vật chứng có liên quan.
Khi đối diện trực tiếp với các điều tra viên, Phúc tỏ ra hết sức danh ma.
Y khai rằng số vũ khí này có từ thời làm ở bãi đào vàng.